Công an Quảng Nam cần nâng cao trách nhiệm, thẳng thắn nhìn nhận lại những tồn tại hạn chế trong thời gian qua.
Tập trung để ra những biện pháp cụ thể để nỗ lực hoàn thành các nhiệm vụ công tác đã đặt ra trong thời gian tới.
Đó là những ý kiến chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trong buổi làm việc kiểm tra tình hình thực hiện nhiệm vụ công tác công an 9 tháng đầu năm 2023.
Chỉ đạo công tác quý 4 năm 2019 tại Công an Quảng Nam diễn ra vào sáng nay.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Nam đã báo cáo tình hình, kết quả công tác 9 tháng đầu năm 2015.
Kết quả triển khai công an xã chính quy trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Theo đó, 9 tháng qua, Công an tỉnh Quảng Nam đã bám sát sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an triển khai tốt các mặt công tác trên lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự.
Chủ động kịp thời ngăn chặn, đấu tranh có hiệu quả với âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch.
Mở nhiều đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, giải quyết tốt các vấn đề nổi lên về an ninh trật tự ở địa phương.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng đã được chú trọng, thực hiện tốt các mặt công tác tư tưởng.
Tổ chức cán bộ, triển khai mô hình tổ chức mới các phòng thuộc công an tỉnh.
Qua đó, tổ chức bộ máy công an tỉnh dần được hoàn thiện, hoạt động hiệu lực hiệu quả, cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác.
Về xây dựng công an chính quy và tăng cường cơ sở, đến nay công an tỉnh đã bố trí 87 cán bộ công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh trưởng công an xã, phó trưởng công an xã và công an viên tại 36 xã trên địa bàn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao những kết quả đã đạt được trong công tác của Công an tỉnh Quảng Nam từ đầu năm đến nay.
Những kết quả đó đã giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, góp phần vào kết quả chung của lực lượng công an cả nước.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu Công an Quảng Nam nâng cao trách nhiệm, thẳng thắn nhìn nhận lại những hạn chế còn tồn tại trong thời gian qua.
Tập trung đề ra những biện pháp cụ thể để nỗ lực hoàn thành các nhiệm vụ công tác đã đặt ra.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng cũng đã chỉ đạo 6 nội dung công tác trọng tâm đối với Công an Quảng Nam trong thời gian tới.